Là sáng kiến mới về hòa mạng di động một giá cước toàn ASEAN. Sáng kiến này thì được các chuyên gia đánh giá cao.
Và cũng cho rằng thực hiện được.
Thì sẽ tạo ra một thế giới phẳng trong viễn thông.
Giữa các nước ASEAN.
Ông đánh giá như thế nào về vấn đề này?
Tôi đặc biệt thích thú với cái sáng kiến này.
Và tôi rất mong muốn là nó sớm trở thành hiện thực.
Ở trong cái nội khối ASEAN.
Tại sao tôi nói như thế?
Cũng xin phép các nhà khoa học phải nói thế này.
Cái nhận thức của tôi thì cho rằng.
Cái hạ tầng giao thông và hạ tầng viễn thông.
Là hai cái vấn đề khiến cho.
Cái sự thay đổi về mặt địa lý.
Của một cái vùng lãnh thổ.
Một vùng đất nào đấy hay một nền kinh tế.
Thậm chí là như thế.
Nó thay đổi hoàn toàn đi.
Mọi người vẫn hay nói là khi có đường thì sẽ có chợ.
Sẽ có tất cả mọi thứ, đúng không ạ?
Đồng thời như vậy thì con người.
Người ta cần phải liên lạc với nhau.
Ngày xưa thì có thể dùng cồng chiêng.
Rồi ở vùng mõ.
Thậm chí đi ngựa.
Dùng loa giấy.
Rồi loa tay.
Thế nhưng mà càng ngày càng phát triển đi thì.
Với cái tốc độ truyền thông tin.
Thông tin nó Tiếp nhận thông tin.
Đòi hỏi phải nhanh hơn.
Thì nó sẽ khiến cho xã hội phát triển.
Một cách vượt bậc và nhanh chóng hơn rất là nhiều.
Hiện nay thì ở châu Âu.
Cái khối sanction người ta đã.
Kết nối một giá cước.
Khá lâu rồi về viễn thông.
Cụ thể là gì?
Anh chỉ cần cầm một cái sim của một nước này.
Thì đi ở trong nội bộ của các nước.
Trong khối đó.
Thì nó được phục vụ như nhau.
Và có giá trị như nhau.
ASEAN tại sao lại không làm được việc này?
Hoàn toàn có thể làm được.
Vì mục tiêu của khối ASEAN.
Là muốn phấn đấu đưa khối.
Trở thành một cái nền kinh tế chung.
Thị trường chung ASEAN.
Thế mà đã thị trường phát triển kinh tế chung.
Thì không có lý gì.
Mà mỗi anh một hạ tầng viễn thông khác nhau.
Đây là một sáng kiến.
Tôi xin nhắc lại là tôi không chỉ thích thú.
Mà tôi còn mong nó trở thành sự thật.
Để dẫn đến một tương lai gần thôi.
Là khi mà tôi sang các nước ASEAN.
10 nước ASEAN.
Để công tác, để làm việc.
Và tới đây thì nó sẽ không có ranh giới đó.
Tôi có thể làm việc ở bất kỳ nước nào.
Hiện nay đó là như vậy rồi.
Nhưng mà tôi không phải làm một cái thủ tục phức tạp.
Đây là đi drumming.
Hay là đi đổi sim.
Hay là phải tìm cách để mua cái.
Cái mạng dữ liệu.
Của cái quốc gia mà tôi tới.
Nhưng cũng có khi trong một ngày tôi thay đổi đến ba quốc gia thì sao?
Lại ba lần thay đổi thì làm sao mà làm được.
Thì cái sáng kiến này rất là tốt mà tôi.
Như tôi đã nói ở đầu.
Tôi rất mong muốn nó sớm trở thành hiện thực.
Rõ ràng là cái điều này.
Cũng có thể là đem chúng ta xích lại gần nhau hơn.
Tạo rất là nhiều điều kiện.
Về phát triển về kinh tế, xã hội, văn hóa.
Có thể giao lưu với nhau, đúng không ạ? Cảm ơn ông.
Một vấn đề tiếp theo.
Thưa nhà báo Ngọc Tước.
Nhiều chuyên gia giáo dục thì cho rằng.
Đã đến lúc chúng ta cần bắt tay vào hành động.
Hướng tới các bộ sách giáo khoa chuẩn.
Và nhằm ổn định nền giáo dục nước nhà.
Đây là một yêu cầu cấp bách và cần thiết.
Chúng ta phải có những bộ sách giáo khoa chuẩn.
Tôi xin nhắc lại là những.
Chứ không phải một.
Tại sao lại cần có nhiều sách giáo khoa?
Một chương trình mà nhiều bộ sách giáo khoa.
Về thưa anh là giáo dục.
Ví dụ giáo dục cho trẻ ở miền núi khác với trẻ ở miền xuôi.
Chứ đừng nói gì đến với cả đô thị.
Và hơn nữa là.
Việc có nhiều sách giáo khoa, nhiều bộ sách giáo khoa.
Tất nhiên phải là bộ sách học hợp chuẩn.
Được thẩm định.
Được thông qua bởi Hội đồng Quốc gia.
Sau đó thì các trường tùy theo cái.
Điều kiện của mình hoặc các vùng miền có thể chọn lựa.
Cái môn học, cái bộ sách giáo khoa cho phù hợp.
Bởi thế cho nên ấy.
Nếu chúng ta thay đổi được đi việc là.
Không thể chỉ có một bộ sách giáo khoa.
Mà phải có nhiều bộ sách giáo khoa để.
Người ta lựa chọn cho.
Phù hợp với mình thì mới phù hợp với cái.
Chương trình giáo dục quốc gia.
Và như vậy thì mới đạt được cái hiệu quả tương xứng như mong đợi được anh ạ.
Các quốc gia khác trên toàn thế giới đều làm thế.
Không ở đâu lại chỉ có một bộ sách giáo khoa.
Giáo dục chung cho tất cả mọi người.
Mọi người cũng sẽ băn khoăn là.
Nhiều bộ sách thì gây ra cái chuyện.
Chọn lựa tranh cãi.
Không đúng. Cạnh tranh là một cái thứ.
Quy luật tuyệt vời.
Nó sẽ khiến cho con người ta.
Tìm ra được cái mà mình cần nhất.
Không có cạnh tranh, bắt người ta phải làm.
Áp dụng hay là người ta thực hiện theo một cái gì đó.
Thì nó sẽ triệt tiêu hết các sáng tạo đi.
Cho nên các bậc phụ huynh.
Nếu có băn khoăn thì cũng cứ yên tâm.
Là nhà trường.
Rồi chính họ và con em họ nữa.
Cộng với sự giúp đỡ.
Của cơ quan quản lý nhà nước sẽ giúp cho.
Cái địa phương mình, cơ quan.
Cái trường học của mình tìm được cái bộ sách tốt nhất cho con em mình.
Chứ không phải là.
Chịu cái sự áp đặt.
Như trước đây.
Thực ra trước thì tôi nói áp đặt.
Nó cũng hơi nặng mà chúng ta thống nhất quản lý thôi.
Thì nếu như chỉ như thế.
Thì rõ ràng là mục tiêu.
Để đào tạo ra được những con người.
Tiên tiến, phù hợp nhất là với cách mạng công nghiệp 4.
Nó sẽ không đạt được, buộc phải thay đổi.
Mà giáo dục là liên tục.
Liên tục phải thay đổi chứ không thể đứng ở một chỗ được.
Thưa nhà báo Ngọc Tước.
Một văn bản của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Mới đây về việc quản lý.
Việc nuôi, giết mổ và kinh doanh.
Sử dụng thịt chó mèo.
Được báo chí và dư luận đặc biệt chú ý.
tuy nhiên theo nhiều chuyên gia
Thì sẽ rất khó để bỏ thói quen ăn thịt chó.
Của người Việt Nam.
Theo ông đánh giá sao?
Tôi tin là cái phần trả lời của tôi ở câu hỏi này.
Có thể cũng sẽ gây tranh cãi đấy.
Thực ra thì đứng trước cái vấn đề này.
Nó thuộc về một cái chuẩn mực.
Chuẩn mực thì chuẩn mực văn hóa có.
Chuẩn mực quy định của pháp luật có.
Và cái quan điểm sống của người dân nữa.
Thậm chí có những lúc.
Thì cái quan điểm sống của người dân.
Nó cũng sẽ mâu thuẫn với lại cả cái.
Chuẩn mực quản lý nhà nước.
Cái câu chuyện ăn thịt chó hay không ăn thịt chó.
Là một câu chuyện nói thật đã được bàn rất nhiều.
Ở Việt Nam rồi.
Tôi sẽ xin không đưa ra cái kết luận cuối cùng là.
Có nên hay không nên ăn thịt chó.
Thế nhưng mà thứ nhất, nếu đứng ở góc độ sinh học.
Động vật thì cũng có nhiều con, nhiều loài.
Nằm ở trong cái chuỗi thức ăn của chúng ta.
Và như vậy thì con chó nó cũng thế thôi.
Đấy là về sinh học. Về góc độ văn hóa.
Ở đây nó cũng có một phần.
Liên quan đến cả tôn giáo nữa.
Dân tộc thì.
Dân tộc và những tôn giáo người ta không ăn thịt lợn.
Người ta cũng không.
Ăn thịt bò.
Chẳng hạn thế.
Thì cũng không thể nói là người ta không văn minh được.
hay người ta không có văn hóa được
Hay những người ăn thịt bò, thịt lợn thì là không văn minh.
Ví dụ thế.
Ở góc độ văn hóa mà gần với truyền thống của Việt Nam.
Hơn mọi người hay dựa vào đây để nói.
Phương Tây cho rằng con chó là bạn của họ.
Bạn của con người.
Đấy là quan điểm của họ.
Thế còn ở Việt Nam.
Thực ra con chó có phải là bạn của con người không?
Chắc mới đây mới thành bạn thôi.
Còn từ lâu chúng ta phải là con trâu.
Con trâu mới là bạn của người Việt Nam.
Tôi xin được nói như thế.
Thế nhưng mà con trâu đang nằm trong chuỗi thức ăn và không bị phản đối.
Thế thì sao lại như thế?
Vậy thì thực ra theo tôi.
Việc chúng ta.
Yêu quý cái cây cái cỏ.
Một loại cây cỏ nào đấy.
Hơn những loại khác.
Hay là chúng ta yêu một con động vật nào khác hơn?
Hay sử dụng nó hay không.
Trong chuỗi thức ăn của mình.
Đều do bản thân mình thôi.
Chứ cũng không.
Rất khó để dùng mệnh lệnh hành chính.
Để điều chỉnh cái việc này.
Tôi mong là mọi người ấy thì.
Cũng không mắng cái chủ trương ấy là.
Là học đòi phương Tây rồi thế này thế kia.
Hay là cho nó không phù hợp.
Mà hãy tự theo ý mình mà mình quyết định thôi.
Chúng ta không tranh cãi và không trách móc nhau ở đây.
Chúng ta nên hiểu rằng.
Cái việc mà người phương Tây người ta yêu quý con chó.
Mà người ta không ăn thịt chó là cái đáng quý.
Mà mình theo được thì mình theo.
còn mình không theo được thì thôi
Chứ cũng không nhất thiết cứ phải cưỡng ép là.
Là để phải thực hiện bằng được anh ạ.
Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn nhà báo Ngọc Tước.
Với những chia sẻ và nhận định vừa rồi.
Thưa quý vị và các bạn.
Trước khi kết thúc chương trình hôm nay.
Mời quý vị và các bạn đến với những phát ngôn ấn tượng.
Trên các báo trong tuần vừa qua.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.